Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Ngày 2 tháng 11 năm 2016 tại trụ sở Trung ương Đảng.
Ban Bí thư đã họp dưới sự chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Để xem xét thi hành kỷ luật trong công tác cán bộ đối với Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương.
Và đồng chí Vũ Huy Hoàng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Sau khi xem xét báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ban Bí thư đã quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương.
Trong thời gian 2011-2016, thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức bí thư Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương.
Trong thời gian 2011-2016 đối với đồng chí Vũ Huy Hoàng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Ban Bí thư đề nghị Ban cán sự Đảng Chính phủ phối hợp với Đảng đoàn Quốc hội.
Chỉ đạo thực hiện quy trình xử lý kỷ luật.
Về hành chính đối với đồng chí Vũ Huy Hoàng, bảo đảm đồng bộ, kịp thời với kỷ luật Đảng theo quy định.